Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Yên Bái, do ảnh hưởng liên tiếp của không khí lạnh tăng cường từ sáng sớm mùng 8 tháng 12.
Nên nhiệt độ nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Yên Bái, nhiệt độ đã xuống dưới 10 độ C.
Theo đó, nhiều đỉnh núi cao từ 1.400 m, 1.700 m so với mực nước biển như đỉnh Púng Luông, La Pán Tẩn, đèo Khao Phạ.
Thuộc huyện Mù Cang Chải, đỉnh Tà Chi Nhu, huyện Trạm Tấu, đỉnh Suối Giàng, huyện Văn Chấn.
Nhiệt độ về đêm giao động từ 8 đến 10 độ C, ban ngày từ 13 đến 17 độ C, trời rét đậm.
Đây là đợt rét đầu tiên trong năm trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tại các địa phương vùng cao, nhiều người dân đã phải đốt lửa để sửa.
Hiện, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các ngành nông nghiệp, y tế các địa phương kiểm tra công tác phòng chống rét ở các huyện vùng cao.
Trong đó tập trung chỉ đạo thực hiện các biện pháp giữ ấm cho người dân, đặc biệt là người già và học sinh trong nhà trường.
Đồng thời triển khai đồng bộ các phương thức chống rét, dự trữ thức ăn cho châu bò.